Chiều ngày 28 tháng 7, Hiệp hội Du lịch tỉnh Điện Biên đã tổ chức đại hội lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2019-2024.
Đại hội thông qua báo cáo kết quả vận động thành lập hiệp hội, điều lệ hiệp hội, phương hướng hoạt động hiệp hội nhiệm kỳ 2019-2025.
hai mươi bốn, nghị quyết đại hội và bầu ban chấp hành hiệp hội.
Hiệp hội Du lịch tỉnh Điện Biên có 65 đơn vị doanh nghiệp và cá nhân hoạt động trong lĩnh vực du lịch.
Các đơn vị có ảnh hưởng liên quan đến lĩnh vực du lịch xin gia nhập.
Hiệp hội thành lập sẽ góp phần hỗ trợ doanh nghiệp trong lĩnh vực du lịch liên kết, hợp tác, hỗ trợ nhau về kinh tế, kỹ thuật trong doanh nghiệp.
Dịch vụ bình ổn thị trường, nâng cao giá trị và chất lượng sản phẩm du lịch, khả năng cạnh tranh trong và ngoài nước của từng hội viên.
Đại diện bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp của hội viên và du khách theo quy định của pháp luật.
Tại đại hội, các đại biểu đã bầu 21 ủy viên ban chấp hành, 9 ủy viên ban thường trực hiệp hội.
Đồng chí Phạm Việt Dũng, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh được bầu giữ chức Chủ tịch Hiệp hội.